Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 8, Quốc hội sẽ thông qua nhiều nội dung quan trọng.
Trong đó Quốc hội sẽ bỏ phiếu miễn nhiệm Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến.
Theo đó, buổi sáng Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật phòng chống thiên tai và luật đê điều. Sau đó Quốc hội chuyển sang công tác nhân sự.
Ông Trần Văn Túy, trưởng ban công tác đại biểu trình bày tờ trình đề nghị miễn nhiệm ông Nguyễn Khắc Định.
Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội khóa 14, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Trình bày tờ trình đề nghị phê chuẩn việc miễn nhiệm bà Nguyễn Thị Kim Tiến.
Bộ trưởng Bộ Y tế nhậm ký 2016-2021. Sau đó Quốc hội thảo luận tại đoàn về nội dung này.
Buổi chiều, Quốc hội biểu quyết thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ.
Và luật tổ chức chính quyền địa phương, biểu quyết thông qua luật dân quân tự vệ sửa đổi.
Và biểu quyết thông qua luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Sau đó Quốc hội miễn nhiệm Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội khóa 14, phê chuẩn việc miễn nhiệm Bộ trưởng Bộ Y tế.
Nhiệm ký 2016-2021 bằng hình thức bỏ phiếu kín. Kết quả bỏ phiếu sẽ được công bố trong phiên làm việc chiều nay.